Ngay sau khi nhận được tin báo từ người dân, các lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường.
Tiến hành phong tỏa để phục vụ công tác điều tra.
Theo thông tin ban đầu, ít nhất 12 người đã thiệt mạng tại hiện trường và 11 người khác bị thương.
Trong đó hơn một nửa bị thương rất nặng.
Những người bị thương đã được đưa đến các cơ sở y tế gần nhất.
Lực lượng chức năng cũng ghi nhận 5 xe ô tô bán tải và nhiều xe máy bị đốt cháy tại hiện trường.
Bộ An ninh Mexico hiện đang phối hợp cùng các lực lượng chức năng địa phương.
Tiến hành điều tra làm rõ sự việc và truy tìm thủ phạm.
Mặc dù vẫn chưa có thông tin liên quan đến động cơ cũng như danh tính thủ phạm.
Song các thông tin lan truyền trên mạng xã hội cho rằng vụ việc có liên quan đến một vụ thanh toán giữa các băng đảng tội phạm.
Tình hình Israel đang ngày càng căng thẳng sau khi ba con tin nước này trốn thoát khỏi sự giam giữ của Hamas.
Nhưng lại thiệt mạng vì bị binh sĩ thuộc lực lượng phòng vệ Israel IDF bắn nhầm hôm 15 tháng 12.
Vụ việc chưa từng có tiền lệ này đã gây ra những tranh cãi ở Israel.
Và dẫn đến việc gia tăng áp lực đối với chính phủ nước này về việc phải giải cứu khoảng 130 con tin còn lại.
Cuối tuần qua, hàng nghìn người Israel đã xuống đường biểu tình ở Tel Aviv để yêu cầu tìm kiếm tự do.
Cho những con tin bị các tay súng Hamas giam giữ từ hôm 7 tháng.
Họ giương cao những tấm biển có hình ảnh khuôn mặt của các con tin và những thông điệp như đưa họ ra khỏi địa ngục.
Đặc biệt, cuộc biểu tình có sự tham dự của các con tin đã trở về Israel theo thỏa thuận ngừng bắn tạm thời.
Giữa Israel và Hamas.
Hồi đầu tháng. Tuy nhiên, Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu và các quan chức chính phủ đã từ chối lời kêu gọi.
Chấm dứt giao tranh để đạt được thỏa thuận cho các con tin, mô tả điều này không khác gì việc đầu hàng.
Theo ông Netanyahu, sự kết hợp giữa hành động tấn công trên bộ ở dải Gaza và các hoạt động ngoại giao.
Là biện pháp duy nhất để gây áp lực buộc phong trào Hồi giáo Hamas phải thả thêm các con tin.
Trong diễn biến liên quan, Qatar hiện đã đưa ra đề xuất mới nhằm nối lại thỏa thuận trao đổi con tin giữa Israel và Hamas.
nhằm tạo điều kiện cho một lệnh ngừng bắn ở dải Gaza.
Theo một nguồn tin giấu tên từ Palestine, các cuộc đàm phán giữa Qatar và Israel được tổ chức ở Na Uy kể từ hôm 16 tháng 12.
Đề cập đến việc thả ba con tin là sĩ quan cấp cao Israel để đổi lấy việc trả tự do cho một số tù nhân Palestine.
Đang thụ án chung thân trong các nhà tù của nhà nước Hồi giáo.
Cửa khẩu Kerem Shalom nằm ở biên giới giữa Ai Cập, Israel và Gaza.
Hôm qua đã lần đầu tiên được mở cửa.
Kể từ khi bùng phát xung đột Hamas-Israel, cho phép các xe tải chở hàng viện trợ đi qua.
Động thái này giúp tăng gấp đôi lượng thực phẩm và thuốc men đến dải Gaza.
Nguồn tin từ tổ chức Trăng lưỡi liềm đỏ của Ai Cập nêu rõ đã có 79 xe viện trợ đi qua cửa khẩu Kerem Shalom.
Cửa khẩu này là một trong những điểm trung chuyển chính cho hàng hóa vào Gaza.
Và cho phép vận chuyển nhanh hơn nhiều so với cửa khẩu Rafah cách đó vài km.
Israel đã phê duyệt việc tiếp nhận viện trợ qua cửa khẩu Kerem Shalom vào tuần trước.
Nhằm thực hiện cam kết theo thỏa thuận trao đổi con tin.
Theo đó cho phép 200 xe tải viện trợ vào Gaza mỗi ngày.
Trong bối cảnh Israel đẩy mạnh chiến dịch ở Gaza, tình hình nhân đạo tại khu vực này đang trở nên tồi tệ.
Liên Hợp Quốc và các cơ quan quốc tế khác cảnh báo 2,3 triệu người dân ở dải Gaza đang thiếu nước sạch.
Cùng với đó là tình trạng thiếu lương thực và thuốc men nghiêm trọng.
Quân đội Hàn Quốc cho biết Triều Tiên hôm nay đã phóng một tên lửa đạn đạo chưa xác định.
Về phía vùng biển phía đông của nước này.
Động thái diễn ra chỉ vài giờ sau khi Bình Nhưỡng phóng một tên lửa tầm ngắn.
Theo Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc, phía Hàn Quốc đã phát hiện ra vụ phóng.
Nhưng chưa cung cấp thêm thông tin chi tiết.
Trong khi đó, Bộ Quốc phòng Nhật Bản cho biết vật thể được cho là tên lửa đạn đạo của Triều Tiên.
Dường như vẫn đang bay và có khả năng là tên lửa tầm xa.
Trước đó, Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc cho biết, Triều Tiên ngày 17 tháng 12.
Đã phóng một tên lửa đạn đạo tầm ngắn từ bên trong hoặc xung quanh Bình Nhưỡng.
Vào khoảng 22 giờ 38 phút giờ địa phương, tức 20 giờ 38 phút giờ Hà Nội.
Và bay khoảng 570 km trước khi rơi xuống vùng biển phía đông nước này.
Ngay sau sự việc trên, quân đội Hàn Quốc đã nâng cao khả năng sẵn sàng chiến đấu.
Đồng thời chia sẻ thêm thông tin với Mỹ và Nhật Bản về vụ phóng.
Trong khi đó, Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio thông báo.
Họp Hội đồng An ninh Quốc gia để thảo luận về vụ phóng này.
Nga thông báo có thể sẽ tiếp tục cắt giảm thêm lượng dầu xuất khẩu trong tháng 12.
Khoảng 50.000 thùng mỗi ngày hoặc có thể hơn.
Trong bối cảnh các nước xuất khẩu dầu hàng đầu thế giới vẫn đang nỗ lực đẩy giá dầu lên.
Trước đó, Nga cam kết cắt giảm 300.000 thùng một ngày so với mức xuất khẩu của tháng 5 và tháng 6.
Và sẽ giữ mức cắt giảm này cho tới cuối năm nay.
Tuy nhiên, giờ đây Nga muốn nâng mức cắt giảm này lên trong tháng 12.
Tương đương với mức dự định cắt giảm trong quý đầu tiên của năm sau.
Giới chức Nga cho biết trong thời gian tới, Nga sẽ xem xét cắt giảm thêm nữa nếu cần.
Có thể là thêm 50.000 thùng một ngày hoặc nhiều hơn nữa so với mức của tháng 12.
Dựa theo những cam kết mà Nga đưa ra với tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ và các đối tác OPEC cộng.
Trong năm 2023, tổng lượng xuất khẩu dầu của Nga chưa đến 247 triệu tấn.
Con số này cũng được sử dụng làm cơ sở trong các dự báo về nền kinh tế vĩ mô của Nga.
Theo một báo cáo thường niên của Bộ Phát triển Nhà và Đô thị Mỹ.
Số người vô gia cư tại nền kinh tế lớn nhất thế giới vào đầu năm nay đã tăng 12% so với một năm trước đó.
Tương đương với mức tăng khoảng 70.650 người.
Cụ thể, bộ trên đã thực hiện việc khảo sát trên toàn quốc.
Bao gồm xem xét số lượng các cá nhân đang sống trong các khu nhà ở tạm thời.
Nhà tạm trú xã hội và các khu vực công cộng ngoài trời vào một đêm của tháng 1 năm 2023.
Kết quả khảo sát sử dụng ước tính tại một thời điểm để tính toán số liệu tổng quan hàng năm.
Đã chỉ ra rằng.
Có hơn 650 người Mỹ rơi vào cảnh vô gia cư.
Đây là con số lớn nhất kể từ khi khảo sát bắt đầu thực hiện vào năm 2007.
Nguyên nhân là do giá bán cho thuê nhà ở của Mỹ ngày càng trở nên đắt đỏ hơn.
Đi kèm lãi suất tăng cao khiến số lượng người không đủ khả năng mua hoặc thuê nhà nhảy lên ngưỡng đỉnh mới.
Điểm đáng lưu ý là tình trạng vô gia cư trên toàn nước Mỹ được quan sát thấy ở mọi đối tượng.
Nhưng phần lớn tập trung vào cộng đồng người da màu.
Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Đợt băng giá trên diện rộng đã khiến nhiệt độ tại nhiều địa phương của Trung Quốc xuống mức cảnh báo đóng băng.
Các ngành chức năng Trung Quốc đã triển khai nhiều giải pháp để hạn chế thấp nhất về thiệt hại.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã kêu gọi nỗ lực toàn diện trong công tác ứng phó khẩn cấp.
Và đảm bảo một mùa đông ấm áp và an toàn cho người dân.
Ông Tập Cận Bình chỉ đạo các địa phương, ngành chức năng phải chủ động triển khai những biện pháp phòng chống.
Dự phòng các tình huống xấu, kịp thời cứu trợ thiên tai, ổn định nguồn cung hàng hóa cho người dân.
Trong khi đó, các cơ quan về phòng chống giảm nhẹ thiên tai Trung Quốc nhấn mạnh.
Cần nỗ lực giám sát, đưa ra cảnh báo kịp thời, tối ưu hóa lực lượng và nguồn cứu hộ.
Đồng thời tăng cường năng lực cung cấp than, điện, dầu, khí đốt.
Hiện các địa phương Trung Quốc đã tập trung tối đa lực lượng để nhanh chóng mở lại hàng trăm đoạn đường cao tốc.
Bị đóng cửa ở 12 tỉnh thành.
Hơn 15.000 chuyến bay trên toàn quốc, tức 91%, đã hoạt động bình thường.
Tập đoàn Đường sắt Trung Quốc theo dõi sát sao tình hình để đảm bảo an toàn.
Ngày 17 tháng 12, Trung tâm Khí tượng Quốc gia Trung Quốc tiếp tục duy trì cảnh báo màu cam về giá rét.
Mức cảnh báo nghiêm trọng nhất, nhiều nơi nhiệt độ giảm mạnh 20 độ C.
Xuống âm 25 đến 29 độ C ở tỉnh Hắc Long Giang, Cát Lâm và duy trì đến hết tuần.
Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Nội vụ Thái Lan.
Anutin Charnvirakul đã đưa ra đánh giá khả quan về việc các bên liên quan tuân thủ những quy định mới.
Đối với các địa điểm giải trí về đêm mở cửa đến 4 giờ sáng.
Ông Anutin đưa ra đánh giá trên khi dẫn đầu đoàn kiểm tra các địa điểm giải trí về đêm ở thủ đô Bangkok.
Bao gồm nhiều quán bar, câu lạc bộ đêm và các tụ điểm có biểu diễn nhạc sống.
Khách hàng khi tới những tụ điểm này được yêu cầu xuất trình thẻ căn cước và kiểm tra an ninh trước khi vào.
Bày tỏ hài lòng với tình hình chung, Bộ trưởng Anutin cho biết việc kéo dài thời gian hoạt động nhằm tạo việc làm.
Và phục hồi du lịch vốn là chìa khóa để kích thích nền kinh tế.
Các quy định cho phép một số địa điểm giải trí ban đêm mở cửa đến 4 giờ sáng có hiệu lực từ ngày 15 tháng 12.
Các quy định này áp dụng cho các địa điểm kinh doanh giải trí đêm ở thủ đô Bangkok, các tỉnh Phuket, Chonburi và Chiang Mai.
Đảo Koh Samui thuộc tỉnh Surat Thani và các quán bar có đăng ký kinh doanh tại các khách sạn trên toàn quốc.
Mở cửa đến sáng sớm nhưng không được phép bán rượu sau nửa đêm, mà chỉ những địa điểm có giấy phép hợp lệ mới được bán rượu sau thời điểm này.